Kính thưa quý vị khán giả, lâu nay tình trạng xe hợp đồng, xe dù hay các nhà xe bắt khách dọc đường gây ùn tắc, mất an toàn giao thông vẫn luôn là vấn đề nhức nhối.
Tình trạng này xảy ra ở hầu hết các địa phương, đặc biệt là vào những ngày cao điểm di chuyển, ví dụ như là thời điểm trước những kỳ nghỉ lễ dài ngày như thế này.
Nhà xe thì vì lợi nhuận, còn người dân thì tiện đâu bắt xe ở đấy, bất chấp biển cấm và sự nguy hiểm từ chính hành vi này.
Khu vực vỉa hè trước cổng trường Đại học Ngoại ngữ, đoạn qua bến xe Mỹ Đình, hướng đi các tỉnh phía Bắc.
Tấm biển ghi rõ khu vực cấm dừng đỗ đón trả khách, yêu cầu lái xe và nhân dân chấp hành, được treo ở vị trí mà bất cứ ai cũng nhìn thấy.
Thế nhưng biển cứ căng, dao cứ chắn, còn người dân và nhà xe thì vẫn cứ dừng đỗ đón trả khách.
Tình trạng này chỉ tạm ngưng khi có sự xuất hiện của lực lượng cảnh sát giao thông.
Không thể đón khách ở khu vực này, các nhà xe và đội ngũ xe ôm nhanh chóng thông báo, đồng thời chở khách di chuyển lên hướng Phạm Văn Đồng và cầu vượt trên cao để tiếp tục lên xe.
không thể đi đến khu vực này lúc nào cũng không thể anhiell nhớ kể ra lời ít nói nghe không
thực ra là vào bến hay đứng đây cũng có vấn đề gì không
em thấy thì ở đây ví dụ là tình thường xe ra khỏi bến thì người ta sẽ cấm người ta không cho bắt xe

em chưa vào bến này bao giờ nên là vừa nãy chú kia giới thiệu cho em

dù được ban quản lý bến xe hay phóng viên thông tin về việc
các nhà xe không được mở cửa đón khách ngoài khu vực bến
thì kiên quyết chạy theo xe cả quãng đường dài
hay phải trả tiền thuê xe ôm để di chuyển theo xe đến nơi khuất tầm nhìn của ban quản lý

và có lẽ chính vì suy nghĩ ngại vào bến của người dân

nơi nào có đông dân cư sinh sống hoặc nằm trên công đường ra khỏi nội đô
đều xuất hiện tình trạng xe dừng
Pháp đấu tranh xử lý, nhưng trên thực tế, xe dù bến cóc vẫn luôn là chủ đề nóng. Để hạn chế.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé